Phương mình quản lý. Cụ thể, tại xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Alibaba đã cho xây dựng khu nhà khá rộng này làm nơi tiếp đón khách hàng, tổ chức hội thảo, quảng cáo.
Ký kết đặt cọc mua bán đất nền của những dự án ảo mà họ đã vẽ ra trong suốt một thời gian dài.
Rầm rộ là thế, nhưng một loạt hành vi vi phạm, những nguy cơ phạm tội của Alibaba.
Lại không bị chính quyền xã Châu Pha phát hiện và xử lý kịp thời.
Ngay cả việc dễ thấy nhất là hành vi xây dựng trái phép khu nhà này.
Nhưng chính quyền địa phương cũng không biết để xử lý.
Thứ nhất là trong công tác quản lý địa phương của mình nó cũng thiếu cái sâu sát, thiếu cương quyết xử lý ngay từ đầu.
Dẫn đến cái hiệu quả.
Chính vì cái này thì nó cũng có cái điều kiện khách quan đối với địa phương là.
Một là nó xa khu vực này, trung tâm và xã.
Cái thứ hai nữa là trong cái tổ chúng tôi thành lập cái tổ quản lý tài nguyên xây dựng để tham mưu giúp cho ủy ban trong công tác quản lý.
Trong cái thời điểm là cán bộ nghỉ việc, chỉ huy phó quân sự thì cũng làm đơn xin, chỉ huy trưởng quân sự ở đây cũng làm đơn xin nghỉ việc.
Thì ông này cũng nằm trong thành phần cái tổ đó.
Rồi phó công an thì cũng nằm trong cái tổ này.
Để giúp cho cái việc mà cái tổ này đi làm việc, khi mà anh có thái độ chống đối thì có điều lực lượng hỗ trợ.
Rồi cán bộ chuyên phụ trách về mảng xây dựng thì cũng nghỉ việc luôn.
Nên là đối với địa phương lúc này thì nó cũng có cái góc độ một về mặt nhân sự.
Cái thứ hai là muốn nói gì thì nói.
Về góc độ quản lý nhà nước ở địa phương thì cũng có những cái phần là mình làm chưa có chặt chẽ.
Từ đó nó mới nảy sinh ra cái việc lén lút này.
Nhiều khó khăn.
nhiều khó khăn
Vướng mắc được ông Trần Đình Ơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Châu Pha đưa ra.
Sau những hành vi công khai như xây dựng công trình, đường xá trong khu đất, tổ chức đông người mua bán giao dịch.
Là điều dễ nhận thấy, không khó để chính quyền địa phương có thể nắm bắt thông tin và xử lý kịp thời.
Trong phạm vi thẩm quyền hoặc báo cáo cấp trên ngay khi cần thiết.
Nói về cái trách nhiệm của các địa phương trong thời gian qua.
Thì cũng phải thấy rằng là họ cũng có một phần trách nhiệm.
Và phần trách nhiệm ở đây cũng rất là quan trọng.
Ở cái chỗ là như này.
Về nguyên tắc thì chúng ta thành lập các cơ quan không thể đổ cho là nhân sự thiếu và yếu được.
Bởi vì là trên cùng một cái địa bàn mặt bằng chúng ta quản lý.
Thì những cái quy hoạch 1 trên 2.000, 1 trên 5.000 vân vân.
Chúng ta đều nắm rõ ở khu vực nào là đất nông nghiệp.
Khu vực nào là đất thương mại, khu vực nào là đất ở.
Thế thì có những hiện tượng mà khi mà đất nông nghiệp bị chuyển hóa thành.
Giống như địa bàn trên đất ở trên địa bàn ấy.
Ví dụ như là như vụ Alibaba săn bằng những cái khu đất rồi là vân vân.
Thì chính quyền hoàn toàn có thể hành động sớm hơn.
Không đợi đến cái lúc mà đã có những cái khiếu kiện rồi.
Chúng ta mới bắt tay vào chúng ta tiến hành cưỡng chế.
Giải phóng những công trình không phép, công trình trái phép.
Để trả lại về cái tính chất đất như là đất nông nghiệp.
Chúng tôi được biết là Bộ Công an cũng đã chứng minh được.
Là có những cái văn.
Bản của cơ quan chính quyền cấp huyện.
Đã cho phép những cái doanh nghiệp.
Và bất động sản bán các dự án ma này.
Được phép làm những cái con đường kết nối.
Gọi là đường nông thôn.
Kết nối vào hệ thống đường giao thông của nhà nước.
Và từ chỗ đó làm cơ sở cho những doanh nghiệp này lừa đảo.
Thì chúng ta thấy rằng rõ ràng.
Cái vai trò của chính quyền cơ sở ở đây.
Vai trò trực tiếp cực kỳ quan trọng.
Cho nên phải có sự vào cuộc của chính quyền cấp cơ sở.
Bên cạnh đó thì đối với những trường hợp.
Đã có những cái chứng cứ về mặt vi phạm pháp luật.
Là chúng ta phải xử lý nghiêm minh.
Theo những chuyên gia trong lĩnh vực bất động sản.
Hệ thống pháp luật cũng đang tồn tại một số kẽ hở.
Mà các doanh nghiệp lừa đảo thường lợi dụng.
Đó là ký các loại hợp đồng giữ chỗ, đặt cọc.
Hay hợp đồng hợp tác đầu tư.
Chứ không phải hợp đồng mua bán.
Điều này cũng góp phần làm chậm quá trình can thiệp xử lý.
Của cơ quan chức năng.
Cái chế định đặt cọc của Bộ luật Dân sự.
Thì lại nói rằng giá trị đặt cọc do hai bên thỏa thuận.
Cho nên có nhiều trường hợp.
Đầu nậu, cò đất, doanh nghiệp bất lương.
Họ thu cái tiền đặt cọc lên đến 8-90% giá trị hợp đồng.
Gây thiệt hại và rủi ro rất lớn.
Cho những nhà đầu tư hoặc là cho người tiêu dùng.
Nhìn lại những vụ doanh nghiệp lập dự án ma lừa đảo.
Chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân.
Xảy ra trong thời gian qua có thể thấy.
Nguyên nhân rất lớn.
Nằm ở tâm lý thích đầu tư.
Sở hữu bất động sản của người dân còn khá cao.
Thêm vào đó là sự thiếu hiểu biết pháp luật về đất đai.
Nhiều khi chỉ mua theo đám đông.
Hoặc dựa vào những thông tin không chính xác.
Nắm được tâm lý này.
Kết hợp với một vài thủ đoạn chiêu trò.
Các doanh nghiệp bất chính.
Đã lợi dụng.
Thuyết phục, lôi kéo được người mua.
Rơi vào cái bẫy của họ.
Với đầu nậu cò đất.
Cũng như là doanh nghiệp bất lương mà lừa đảo được.
Là họ đánh vào cái tâm lý hám lợi.
Và tạo ra cái thị hiếu.
Qua cái tâm lý đám đông.
Trên một cái cơ sở.
Là họ biết rằng.
Phần đông người dân.
Đã chưa có hiểu biết đầy đủ.
Về những cái.
Để bán nền.
Hình thành trong tương lai.
Luật kinh doanh bất động sản đã quy định rất rõ.
Thí dụ như bán căn hộ hình thành trong tương lai.
Thì dự án đó phải có giấy tờ hợp lệ về đất.
Dự án đó phải có giấy phép xây dựng.
Dự án đó.
Phải có bảo lãnh của ngân hàng.
Dự án đó là phải thi công xong phần móng.
Thì mới được huy động vốn.
Còn đối với bán đất nền.
Thì dự án đó.

Có giấy tờ hợp lệ về đất.
Thứ hai nữa, dự án đó.
Phải có giấy phép xây dựng.
Và đặc biệt.
Đối với tất cả các dự án.
Hoặc là nền nhà hình thành trong tương lai.
Thì đều phải có một văn bản.
Đó là văn bản của Sở Xây dựng.
Xác nhận dự án này.
Đủ điều kiện huy động vốn.
Bà con chúng ta không có biết những cái điều kiện đó.
Đối với các chủ đầu tư.
Họ sẽ không phải là.
Bị rủi ro trong việc này.
Họ biết hết.
Họ để xin dự án thì họ xin hết các cơ quan chức năng hết rồi.
Cho nên đối với trong trường hợp này tôi không nghĩ là.
Những người làm dự án họ có gặp rủi ro.
Nhưng cái rủi ro là ở người dân.
Khi mà họ không thật sự.
Không phải ai cũng biết được.
Vấn đề về pháp lý.
Thì tôi nghĩ tốt nhất.
Đối với người dân muốn có khi có một dự án được.
Được trao trên thị trường, được chào bán.
Cũng cần phải đến cái cơ sở.
Đến cơ quan chức năng ở cấp cơ sở.
Hoặc là một tí nữa là các cái ở sở.
Để điều tra, để xem thử có phải dự án này đã được cấp phép chưa.
Còn nếu không có nữa.
Chưa kịp cập nhật thì chúng ta trực tiếp đến hỏi.
Trước khi chúng ta quyết định.
Việc mua bán hoặc đầu tư.
Tránh cái tình trạng là tâm lý bài đàn.
Cái gia đình khi mua.
Mà không thấy được một cái tờ giấy về pháp lý về cái dự án.
Mà chỉ thấy được cái hợp đồng mua bán.
Có cái dấu đóng của công ty màu đỏ đỏ.
Người dân chúng ta thường bị mắc sai lầm ở chỗ đó.
Khi đầu tư.
Ở địa phương nào.
Địa bàn nào.
Thì nên tiếp xúc.
Về cái dự án đó.
Trên địa phương đó có hay không.
Nếu địa phương là ở đây là xã, các xã thị trấn.
Mà chưa nắm hết cái dự án.
Có thể chưa.
Kịp thời thông tin.
Có ở địa phương.
Thì trực tiếp lên gặp Ủy ban.

Trực tiếp là phòng kinh tế hạ tầng.
Là cái cơ quan quản lý.
Về quy hoạch.
Về phát triển ở địa phương.
Để biết thông tin về cái dự án đó.
Có hay không?
Và nó đang ở tình trạng pháp lý nào.
Phải biết là tình trạng pháp lý.
Được phép triển khai.
Như thế nào.
Được phép mua bán như thế nào.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Đầu tư vào đất nền nói riêng.
Hay bất động sản nói chung.
Là những khoản tiền rất lớn.
Tích góp cả đời mới có được.
Người dân có nhu cầu.
Cần hết sức thận trọng.
Trang bị cho bản thân kiến thức cơ bản.
Và tìm hiểu thật kỹ thông tin.
Trước khi thực hiện giao dịch.
Tránh rơi vào rủi ro.
Như nhiều người đã từng gặp phải.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.